Công an xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện 3 trường hợp trốn trên xe tải.
Chợ trái cây nhằm né tránh chốt kiểm soát dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn.
Theo đó, quá trình làm nhiệm vụ, tổ tuần tra kiểm soát dịch bệnh của xã Gia Tân 1 phát hiện xe tải.
Biển số 77C15780 do tài xế Lê Văn Phước, sinh năm 1987, ngụ tỉnh Bình Định có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe ngoài tài xế Phước và phụ xe có giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm covid mười chín.
Còn hai người đàn ông tên Phan Hòa 42 tuổi và Huỳnh Đức Trọng 36 tuổi ngồi sau thùng xe được ngụy trang bằng nhiều thùng xốp.
Ông Hòa và ông Trọng khai nhận do hoàn cảnh gia đình khó khăn chưa có tiền xét nghiệm để qua chốt theo quy định.
Nên đã thông đồng với tài xế Phước chờ trốn trên thùng xe đã qua mắt lực lượng nhưng đã bị phát hiện.
hai người này đã bị xứt vào vi phạm hành chính mỗi người hai năm triệu đồng